Những năm qua, nhiều địa phương trên cả nước đã đẩy mạnh việc phát triển sản xuất nông sản theo hướng hữu cơ.
Điều này không chỉ đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước mà còn đáp ứng các yêu cầu xuất khẩu.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Sơn La.
Nhờ áp dụng các biện pháp kỹ thuật thâm canh chăm sóc cây trồng theo hướng hữu cơ.
Mà vườn xoài 3 năm tuổi của gia đình ông Nguyễn Hưng Long tại xã Triềng Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Đã cho ra những trái xoài có năng suất, chất lượng cao và thậm chí có cả những trái xoài trên dưới 1 kg.
Ngoài ra, việc áp dụng kỹ thuật giải vụ cũng cho ông Long thu hoạch 3 vụ xoài một năm.
Dự kiến tháng 6 năm 2020, 7 hecta xoài này sẽ thu hoạch được khoảng 70 tấn xoài.
Nhà có 3 hecta hồ cá nên cái cá rô, cá mạt là gia đình đã có ủ toàn bộ trên các diện tích của gia đình.
Toàn bộ phi ủ trong vòng tầm cỡ.
8 tháng ủ cá xong mới men, mới ngô, mới đậu tương, ba cái loại vào đấy là còn thuốc bảo vệ thực vật thì là đã có gừng, tỏi, ớt.
Chỉ trong một thời gian ngắn, Sơn La đã nhanh chóng bứt phá, trở thành vựa cây ăn quả lớn thứ hai của nước ta với tổng diện tích trên 71.000 hecta.
Đến nay, tỉnh Sơn La duy trì và phát triển được 73 chuỗi cung ứng quả an toàn với tổng diện tích sản xuất 1.556 hecta, sản lượng ước đạt 13.000 tấn một năm.
Trong hơn 500 hợp tác xã trong lĩnh vực nông nghiệp thì hướng dẫn các hợp tác xã là chuyển dần sang hình thức đó là sản xuất cho nông nghiệp theo hướng hữu cơ.
Để đảm bảo đây là nông sản sạch, đảm bảo thương hiệu sản phẩm và đảm bảo giá trị gia tăng của sản phẩm đó.
Sản xuất nông sản hữu cơ, liên kết chuỗi trong sản xuất tiêu thụ nông sản đã tạo tiền đề để thúc đẩy việc tiêu thụ và xuất khẩu nông sản của tỉnh Sơn La trong thời gian qua.
Nhiều mặt hàng nông sản của tỉnh Sơn La như chanh leo, chuối, chè khô, cà phê nhân đã thuận lợi xuất khẩu vào các thị trường như Trung Quốc, Nhật Bản, Mỹ, Đức, châu Âu.
Đặc biệt, xoài Yên Châu cũng đã có mặt tại thị trường Mỹ, Anh và Australia.
Sơn La là một trong những tỉnh miền núi Tây Bắc còn rất nhiều khó khăn.
Nhưng mà trong những năm vừa qua, phải nói là Sơn La đã đổi mới rất là nhanh chóng, đã khai thác được cái tiềm năng lợi thế của mình.
Đó là đất đai, là khí hậu đã tái cơ cấu một cách rất là bài bản, có hiệu quả và bền vững.
Có thể nói, để đáp ứng tốt được yêu cầu của thị trường thì điều quan trọng nhất là phải sản xuất an toàn.
Tại hội nghị sơ kết về công tác bảo vệ thực vật, trồng trọt và mở cửa thị trường xuất khẩu đối với sản phẩm nông sản Sơn La.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chỉ đạo các đơn vị chuyên môn phối hợp với tỉnh Sơn La và các tỉnh miền núi phía Bắc.
Xây dựng đề án chung toàn vùng đối với cây ăn quả, từ đó tạo ra sự phát triển bền vững đối với cây ăn quả nói riêng và các mặt hàng nông sản nói chung.